Lực lượng cứu hộ Philippines hôm nay cho biết siêu bão Sao La với sức gió lên tới 185 km một giờ.
Đã quét qua miền đông bắc nước này, gây ra lũ lụt diện rộng, buộc hàng trăm người phải di rời.
Quan chức cứu hộ tại tỉnh Cagayan cho biết gió không quá mạnh nhưng mưa rất to trong đêm.
Tổng cộng 388 người đã được sơ tán do lũ lụt ở 4 thị trấn thuộc tỉnh Cagayan.
Trong khi nước ở hai thị trấn khác cũng dâng cao.
Ngoài ra do đứt đường dây điện nên cơ quan chức năng đã cắt điện trên toàn tỉnh.
Không có thương vong hoặc thiệt hại nghiêm trọng.
Cơ quan thời tiết quốc gia Philippines cho biết bão Saola di chuyển theo hướng nam.
Ngoài khơi bờ biển phía đông đảo Luzon vào sáng sớm 27 tháng 8.
Và sẽ gây ảnh hưởng ở các vùng ven biển thay vì đổ bộ vào đất liền.
Trong bão tiềm ẩn nguy cơ mưa lớn gây lũ quét và sạt lở đất.
Cơ quan thời tiết cũng dự báo lượng mưa lên tới 200 mm dọc bờ biển Cagayan và Isabela trong ngày 27 tháng 8.
Theo các quan chức cứu hộ tại hai tỉnh ven biển Isabela và Aurora.
Hiện chưa có báo cáo về thiệt hại hoặc thương vong ở hai địa phương này.